Để đưa địa phương trở về trạng thái bình thường mới thì vào chiều qua.
Tỉnh Lâm Đồng đã đánh giá cấp độ dịch bệnh Covid-19 cấp huyện, thành phố và quy mô xã phường thị trấn.
Hiện nay, tỉnh Lâm Đồng được Bộ Y tế đánh giá mức độ nguy cơ trung bình, tức màu vàng.
Thành phố Đà Lạt có phường 5 xếp vùng nguy cơ rất cao vùng đỏ, huyện Đức Trọng có thị trấn Liên Nghĩa và xã Phú Hội.
Xếp vùng nguy cơ cao, vùng cam và xã Liên Hiệp có nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Tám xã phường thị trấn còn lại thuộc vùng bình thường mới, vùng xanh.
Hiện nay, Lâm Đồng có số lượng lớn người dân di chuyển từ các địa phương.
Đặc biệt từ tp hcm, Bình Dương và Đồng Nai trở về quê.
Địa phương tổ chức đón xét nghiệm sàng lọc theo nguy cơ từng vùng.
Trong đó công dân đến hoặc về tỉnh Lâm Đồng từ khu vực cấp 1, cấp 2 chỉ yêu cầu thực hiện nghiêm 5K.
Và các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.